Ubnd tỉnh Lâm Đồng vừa tổ chức công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Đan Kia Suối Vàng, tỉnh Lâm Đồng.
Đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Theo đó, mục tiêu đến năm 2030, khu du lịch quốc gia Đan Kia Suối Vàng.
Trở thành trung tâm du lịch của vùng Tây Nguyên và cả nước.
Khu du lịch quốc gia Đan Kia Suối Vàng có diện tích khoảng 4.000 hectare.
Trong đó các khu vực tập trung phát triển du lịch, hình thành các phân khu chức năng chính.
Có diện tích khoảng 760 hectare.
Dự kiến đến năm 2025 đón khoảng 3 triệu lượt khách, phấn đấu đến năm 2030 đón 5 triệu lượt khách.
Tổng thu du lịch đến năm 2025 hơn 1.200 tỷ đồng, phấn đấu đến năm 2030 đạt khoảng 3.500 tỷ đồng.
Tạo việc làm cho khoảng 3.700 lao động vào năm 2025.
mục tiêu phân đấu đến năm hai nghìn ba mươi khu du lịch dankia suối vàng trở thành khu du lịch

Quốc gia, là trung tâm du lịch của vùng Tây Nguyên và cả nước.
Trở thành điểm đến quan trọng trên hành trình tham quan du lịch vùng Tây Nguyên.